Điểu Hôn đã cầm dao chém trúng vào vùng cổ của anh Sơn khiến anh gục ngã tử vong tại chỗ.
Sau đó Điểu Phốp và Điểu Hôn đã chở nhau về nhà.
Nhận được tin báo, ngay trong đêm, Công an huyện Lộc Ninh đã tiến hành truy xét và xác định Điểu Hôn cùng Điểu Phóp là hai đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Điểu Hôn và Điểu Phóp đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.